Nếu phát hiện sản phẩm lưu hành trên thị trường, đề nghị thông báo ngay cho cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thế nhưng, ghi nhận của phóng viên, đến chiều ngày 21 và ngày 22 tháng 4, các trang fanpage và các tài khoản cá nhân này vẫn đăng bài quảng cáo sản phẩm.
Điều này có thể thấy, người bán hoàn toàn đã biết và ý thức về sản phẩm detox táo đã bị cấm lưu hành.
Nhưng vẫn không dừng việc mời chào khách vì cho rằng không phải ai cũng hiểu biết.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai đã tiếp nhận một trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc do sử dụng sản phẩm detox táo vì chứa chất cấm Sibutramine.
Bệnh nhân uống sản phẩm trong 10 ngày có hiện tượng bị đau dây chằng. Sau 2 tuần sử dụng, mắt đột ngột không nhìn thấy gì theo cơn.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Bệnh nhân mới sử dụng sản phẩm giảm cân khoảng 10 ngày đã có các biểu hiện về thần kinh, mắt, tổn thương não rất rõ ràng. Nếu dùng kéo dài có thể gây ảnh hưởng đến tính mạng.
Xét nghiệm trong cái mẫu thực phẩm chức năng giảm cân của bệnh nhân đã.
Dùng thì có chứa cái chất sibutramine. Đây là một cái chất mà đã bị cấm, không được sử dụng kể cả trong thực phẩm chức năng hay trong thuốc, đã cấm không được sử dụng trên người, kể cả Mỹ, Canada hay châu Âu, và kể cả Bộ Y tế Việt Nam chúng ta đã cấm rồi.
Bởi vì là cái đây một chất rất có nguy cơ cao gây tổn thương, gây các biến cố về gây tới nguy cơ về đột quỵ não, rồi đau thắt ngực, nhồi máu cơ tim.
Rõ ràng là bệnh nhân chúng ta đang gặp đây là mới sử dụng thuốc khoảng một tuần, hơn một tuần thôi mà đã có các biểu hiện về thần kinh, về mắt, về tổn thương não rất là rõ ràng.
Rõ ràng dùng nữa có thể nguy hiểm ảnh hưởng đến tính mạng chứ, có thể là hôn mê, có thể co giật, có thể tổn thương nặng nề, có thể là không kịp chữa bệnh có thể tới.
Không kịp tới bệnh viện có thể bị nguy cơ bị di chứng hoặc là tử vong chứ.
Hiện nay, trào lưu trà giảm cân đang được nhiều bạn trẻ ưa chuộng.
Tuy nhiên, mỗi người tiêu dùng hãy thông thái, hãy tìm hiểu kỹ về các sản phẩm trước khi muốn sử dụng, đặc biệt các loại thực phẩm bán online để không tiền mất tật mang.
Thứ nhất là chúng ta giảm cân là một mong muốn chính đáng của những người mong muốn giảm cân.
Nhưng mà giảm cân bằng phương pháp nào hay là nó hiệu quả là bao nhiêu thì đấy là một câu chuyện mà chúng ta cần phải bàn.

Trên thị trường thì đang tràn lan các cái phương pháp giảm cân, trong đấy có cái trà giảm cân.
Thì chúng ta phải xem là cái thành phần của cái trà giảm cân ấy nó chứa những thành phần gì và cơ chế tác dụng của cái giảm cân này như nào thì chúng ta mới nói được câu chuyện là nó có an toàn hay không.
Còn rất nhiều các cái trà mà được báo chí đưa lên gần đây thì chúng ta thấy là trong đấy nó chứa những các cái chất mà đã được cấm lưu hành thì nó sẽ không có tốt cho sức khỏe, và kể cả về trước mắt và lâu dài.
Nên là những người mong muốn giảm cân thì chúng ta phải tuân thủ các cái.
Nguyên tắc cơ bản là chúng ta phải kiểm soát cái năng lượng ăn vào và chúng ta tăng cường cái hoạt động thể lực thì chúng ta mới có thể duy trì được cái cân nặng và có thể giảm cân.
Còn cái số lượng thực phẩm ăn bao nhiêu, cái tập luyện bao nhiêu cho phù hợp với từng cái tình trạng của mỗi người.
Một thì chúng ta có điều kiện chúng ta nên đi khám tư vấn dinh dưỡng để chúng ta nhận được các lời khuyên chính xác nhất.
Cũng theo bác sĩ Hưng, giảm cân là một quá trình và kết hợp nhiều yếu tố, cần kiên trì và bền bỉ.
Thứ nhất là chúng ta muốn giảm cân thì chúng ta phải kiểm soát cái năng lượng đầu vào là cái câu chuyện đầu tiên để chúng ta không bị tăng cân nó bị liên tục kéo dài.
Thì dẫn đến là chúng ta câu chuyện giảm cân nó sẽ khó khăn.
Chúng ta kiểm soát được năng lượng rồi và chúng ta lại tăng cái tiêu hao năng lượng của đầu ra ra thì chúng ta sẽ giúp cho giảm cân nó được dễ dàng.
Và muốn như thế thì chúng ta phải bằng nghị lực, bằng ý chí, chứ không thể là ngày một ngày hai được.
Vì chúng ta biết rồi, để giảm được một cân thịt thì chúng ta phải.
Tiêu hao đi khoảng 7.000 kilocalo và trung bình một người thông thường thì chúng ta ăn khoảng 1.800 đến 2.000.
Nếu chúng ta muốn giảm được 1 cân này, chúng ta nếu mà chỉ bằng nhịn ăn hoặc bằng các cái hình thức khác thì chúng ta không thể nhịn ăn 3 ngày được.
Nên chúng ta phải mỗi một ngày chúng ta phải giảm đi các cái năng lượng đưa vào.
Ví dụ chúng ta ăn khoảng 1.800 là bình thường, nhưng mà nếu muốn giảm cân thì chúng ta giảm đi khoảng 300, 500 để cho người ta vẫn còn đầy đủ các hoạt động.
Vẫn tham gia được tất cả các cái lao động hoạt động bình thường.
Và người ta sẽ không bị mệt.
Mỏi thì người ta mới có thể giảm cân an toàn được.
Chứ nếu chúng ta giảm cân nhanh quá hoặc là dùng các biện pháp mà nó không lành mạnh, không rõ cái cơ chế thì chúng ta sẽ thấy là giai đoạn đầu người ta có thể giảm cân được.
Nhưng sau đấy thì người ta trở lại dữ dội hơn và khi ngồi khám tư vấn thì chúng tôi thường xuyên gặp cái trường hợp như thế.
Giảm cân được rất nhanh nhưng sau đấy thì có thể bị các cái hiện tượng mà gọi là tai biến cho các cái tác dụng không mong muốn của các cái sản phẩm đấy.
Thì đã phải vào nhập viện như báo chí đã đề cập.
Còn không thì quay lại.
Với tình trạng là cân nó lại tăng vượt quá so với lúc trước giảm cân.